Tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra chương trình Gala vinh danh nữ doanh nhân tài sắc Việt Nam năm 2000.
Do Câu lạc bộ Doanh nhân Việt Nam và công ty truyền thông VinaArt phối hợp tổ chức.
Các danh hiệu được tôn vinh trong đêm gala gồm Nữ hoàng doanh nhân tài sắc năm 2019.
Hoa Khôi Doanh nhân Tài năng năm 2020, Hoa Khôi Doanh nhân Thanh lịch năm 2020.
Hoa Khôi Doanh nhân Nhân ái năm 2020, Hoa Khôi Doanh nhân truyền cảm hứng năm 2020.
Nữ doanh nhân được vinh danh đều đạt tiêu chí có thành tích xuất sắc trong hoạt động sản xuất kinh doanh.
Có tài sắc và đóng góp tích cực xây dựng quê hương đất nước, tham gia nhiều chương trình từ thiện, xã hội.
Trong đêm gala, doanh nghiệp và các nữ doanh nhân đã trao tặng 2,5 tỷ đồng cho người dân Hà Tĩnh.
Bị ảnh hưởng trong đợt lũ lụt vừa qua, trao tặng 50 triệu đồng cho quỹ hỗ trợ các thân nhân gia đình liệt sĩ tp Hcm.